Theo cáo trạng, lợi dụng việc mở thưởng kết quả xổ số kiến thiết miền Bắc, từ tháng 1 đến tháng 4 năm 2019, Ngô Bá Khá đã có hành vi tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề, ăn tiền với những người chơi lô đề trong vòng 44 ngày.
Tổng số tiền đánh bạc là trên 4,6 tỷ đồng, thu lời bất chính trên 280 triệu đồng.
Nguyễn Văn Quang giúp sức cho Khá với hành vi trực tiếp ghi số lô số đề của người chơi, sau đó chuyển lại bảng cáp lô đề cho Khá để hưởng phần trăm chênh lệch, thu lời bất chính hơn 56 triệu đồng.
Nguyễn Hữu Hội có hành vi giúp sức cho Khá trong việc tính bảng cáp lô đề để xác định thắng thua và được Khá trả tiền công 300.000 mỗi ngày.
Ngoài ra, Khá có hành vi trực tiếp đánh bạc với Nguyễn Hữu Hội, Ngô Lương An, Trịnh Hữu Quý, Nguyễn Trọng Công bằng hình thức ghi số lô số đề.
Các đối tượng chủ yếu giao dịch qua tin nhắn điện thoại, tài khoản mạng xã hội mang tên Khá Bảnh và bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
ngoài ra khá có hành vi giúp sức cho khá trong việc tính bảng cáp lô đề để xác định thắng thua và được khá trả tiền công ba trăm linh nghìn mỗi ngày
Nguyễn Thành An, thành viên Cienco 1, phó giám đốc ban điều hành gói thầu số 7, cùng về tội vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục khẩn trương điều tra mở rộng vụ án, củng cố tài liệu chứng cứ để làm rõ hành vi phạm tội của các bị can đã khởi tố và hành vi của các đối tượng có liên quan.
Quảng Ninh tuyên 5 án tử hình cho đường dây mua bán ma túy xuyên quốc gia.
Với tính chất vụ án đặc biệt nguy hiểm cho xã hội, gây hại nhiều mặt trong đời sống.
Tòa nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã tuyên án 5 bị cáo với mức án tử hình.
Năm bị cáo gồm Pa Sợt Y Tha Vong, Nguyễn Bá Ngọc, Liễu Văn Láu, Vũ Đình Tuấn, Hà Hồng Quân.
Bị cáo Trần Hữu Định, Nguyễn Văn Tráng, Lương Dương Hải, Hoàng Xuyên với mức án chung thân.
Và 20 năm tù giam cho bốn bị cáo Hoàng Đức Thế, Vũ Đình Hoàn, Nguyễn Văn Hoàng và Hoàng Ngọc Hưng.
Ngoài ra, hai đối tượng là Lý Văn Báo và Hoàng Thành Luân.
Sau khi phạm tội đã bỏ trốn khỏi địa phương, cơ quan điều tra đã ra lệnh truy nã và khi bắt được sẽ xử lý sau.
Trước đó vào khoảng 17 h ngày 16 tháng 6 năm 2018, tại phường Trà Cổ, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Nguyễn Văn Tráng, chú tỉnh Hưng Yên, có hành vi cất giấu 72 bánh heroin.
Mở rộng điều tra, Công an tỉnh Quảng Ninh đã bắt giữ thêm 12 đối tượng và xác định nhóm đối tượng này.
Đã vận chuyển chót lọt 148 bánh heroin từ Lào qua Việt Nam rồi đưa sang Trung Quốc tiêu thụ.
Lai Châu khởi tố đối tượng tham ô tiền chính sách cho học sinh nghèo.
Các đối tượng bị khởi tố bắt tạm giam gồm Nguyễn Thị Minh Liễu và Trần Thị Huệ là kế toán trưởng và thủ quỹ.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Sinh Hồ tham ô trên 26,5 tỷ đồng tính từ năm 2017 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Nguồn tiền các đối tượng tham ô là tiền chế độ chính sách dành cho học sinh nghèo, tiền chi thường xuyên của đơn vị.
Hiện Công an tỉnh Lai Châu đang tập trung làm rõ hành vi tham ô chiếm đoạt ngân sách, đồng thời mở rộng điều tra, xác minh xem có dấu hiệu tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả thiệt hại.
Và các dấu hiệu vi phạm khác đối với các tổ chức cá nhân liên quan đến vụ việc trên hay không.
Việt Nam bác bỏ phát biểu của Trung Quốc về vấn đề chủ quyền đối với quần đảo Trường Sa.
Ngày hôm nay, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng nhấn mạnh.
Việt Nam bác bỏ hoàn toàn mọi nội dung phát biểu liên quan đến Việt Nam của người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc.
ngày tám tháng mười một năm 2019 về vấn đề chủ quyền đối với quần đảo Trường Sa.
Về vấn đề này, phía Việt Nam đã nhiều lần khẳng định Việt Nam có đủ chứng cứ, lịch sử và cơ sở pháp lý.
Khẳng định chủ quyền của Việt Nam đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa phù hợp luật pháp quốc tế.
Thực tế lịch sử cho thấy rõ điều này. Chủ trương nhất quán của Việt Nam là mọi tranh chấp quốc tế.
Trong đó có tranh chấp về vấn đề chủ quyền đối với quần đảo Hoàng Sa, Trường Sa.
Phải giải quyết bằng các biện pháp hòa bình phù hợp với luật pháp quốc tế.
Hiến chương Liên Hợp Quốc, Việt Nam mong muốn Trung Quốc cùng nỗ lực đóng góp vào sự phát triển của quan hệ hai nước.
Duy trì hòa bình, an ninh và ổn định ở khu vực.
Điều tra vụ cụ ông 80 tuổi bị hành hung phải nhập viện.
Công an phường Cống Vị, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội cho biết, lực lượng chức năng đang khẩn trương vào cuộc để điều tra xử lý.
Một vụ đối tượng đã hành hung cụ ông 80 tuổi xảy ra trên địa bàn.
Trước đó vào sáng ngày hôm nay tại khu vực ngã tư Đội Cấn Liễu Giai, quận Ba Đình.
Ông Dương Đức Lâm đã bị Phạm Ngọc Lân sinh năm 1974, phường Liễu Giai.
Hành nghề chạy xe ôm, hành hung chấn thương, phải nhập viện điều trị.
Ngay khi nhận được tin báo, công an phường Cống Vị đã lập tức có mặt để yêu cầu những người có liên quan về trụ sở.
Hiện cụ Lâm đang được điều trị tại bệnh viện 354, bị gãy xương sườn và đa chấn thương.
Tử hình đối tượng sát hại 3 người ở Bình Dương.
Theo cáo trạng, để có tiền tiêu xài và trả nợ, vào khoảng 0 giờ 30 phút ngày 24 tháng 4 năm 2019.
Luận đã đột nhập vào nhà bà Đào Thị Thu Cúc ở khu phố Tân Ba, phường Thái Hòa, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Để trộm cắp tài sản nhưng bị bà Cúc, cháu Trân và Nhi là con gái của bà Cúc phát hiện chi hô.
Luận đã dùng hung khí được chuẩn bị từ trước gồm dao, mã tấu, đâm chém dã man.
Khiến bà Đào Thị Cúc, Trần Thị Quỳnh Nhi sinh năm 2002 và cháu Nguyễn Thị Bảo Trân là cháu ngoại của bà Cúc tử vong tại chỗ.
Luận vào buồng ngủ của bà Cúc lục lọi tủ sắt tìm tài sản để chiếm đoạt.
Nhưng thấy có một ít tiền lẻ nên Luận không lấy mà bỏ về.
Sau khi giấu hung khí gây án, Luận về nhà uống thuốc ngủ để tự tử nhưng không thành.
Ngay trong ngày 25 tháng 4 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã bắt giữ được Luận.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Luận tử hình về tội giết người.
Và 6 năm tù về tội cướp tài sản.
Xét xử 6 đối tượng của tổ chức khủng bố Việt Tân.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Châu Văn Khảm sinh năm 1949, Việt Kiều Úc, 12 năm tù.
Nguyễn Văn Viễn sinh năm 1971, quê ở Quảng Nam, chú quận 12 tp Hồ Chí Minh 11 năm tù.
Trần Văn Quyền sinh năm 1999, quê Hà Tĩnh, chú thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương, 10 năm tù.
Cùng về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
theo điều một trăm mười ba châu văn khảm sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi chín việt kiều úc mười hai năm tù

Tổ chức khủng bố Việt Tân là tổ chức phản động lưu vong người Việt.
Thành lập năm 1982 tại Thái Lan, hiện do Đỗ Hoàng Điềm, quốc tịch Mỹ là chủ tịch.
Mục tiêu hoạt động của tổ chức này là nhằm xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Lật đổ nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Từ năm 2016, Bộ Công an đã đưa tổ chức này vào danh sách các tổ chức khủng bố tại Việt Nam.
Theo cáo trạng, Châu Văn Khảm tham gia tổ chức khủng bố Việt Tân từ năm 2010.
Là một trong những đối tượng hoạt động tích cực làm đại diện cơ sở đảng bộ Sydney.
Kiêm bí thư Đảng bộ Úc Châu, hoạt động với bí danh Hoàng Liêm.
Đầu năm 2019, theo chỉ đạo của đối tượng cầm đầu tổ chức khủng bố này là Đỗ Hoàng Điểm.
Châu Văn Khảm đã xâm nhập bất hợp pháp vào Việt Nam qua biên giới Campuchia.
Lôi kéo kết nạp một số đối tượng trong nước vào tổ chức khủng bố Việt Tân.
Để đào tạo huấn luyện, cung cấp tài chính, kích động các hoạt động chống phá nhà nước Việt Nam.
Khi đang thực hiện hành vi này thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Nam Định bắt đối tượng bắn người trọng thương do mâu thuẫn.
Đối tượng nổ súng là Triệu Hùng Cường, trú tại xã Nam Hoa, huyện Nam Trực.
Đây là đối tượng có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Nạn nhân là Nguyễn Hồng Đức, trú tại xã Phương Định, huyện Trực Ninh.
Mâu thuẫn nảy sinh từ một cuộc điện thoại vào chiều ngày 9 tháng 11.
Đến tối 19 h 30 phút ngày 9 tháng 11, Triệu Hùng Cường và Nguyễn Hồng Đức.
Hẹn gặp nhau tại Cống Cổ Lễ, xã Nam Thanh, huyện Nam Trực để giải quyết mâu thuẫn.
Đến điểm hẹn, phát hiện Nguyễn Hồng Đức có mang theo dao.
Triệu Hùng Cường liền dùng súng bắn khiến Đức bị 8 viên đạn găm vào đùi.
Ngay sau đó, Triệu Hùng Cường bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau khi nhận thông tin, Công an huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định đã xác định chính xác.
Danh tính đối tượng gây án là Triệu Hùng Cường và thu giữ tăng vật của vụ án.
Gồm một súng tự chế, hai kiếm, một dao, đồng thời liên hệ gia đình đối tượng.
Để vận động đầu thú. Đến chiều ngày hôm qua mùng 10 tháng 11, Triệu Hùng Cường.
Đã từ Lào Cai về Nam Trực, Nam Định xin đầu thú.
Khởi tố nữ Việt kiều liên quan đến vụ truy sát quân khủng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Võ Thủy Linh sinh năm 1991 được xác định là chủ mưu kêu gọi hàng chục giang hồ.
Truy sát giết hại đại ca giang hồ Mai Văn Quân, tự Quân Xa Lộ hay là Quân Khủng.
Quê ở Hà Nội, trú tại quận Thủ Đức. Đến thời điểm này thì cơ quan công an đã làm rõ.
Bản chất vụ việc. Bước đầu bắt giữ 9 đối tượng trong băng nhóm và tạm giữ 4 đối tượng khác.
Vụ truy sát gây chết người xuất phát từ mâu thuẫn làm ăn giữa Võ Thủy Linh và Nguyễn Anh Trung.
Trú tại quận 1. Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh kêu gọi các đối tượng có liên quan.
Đến vụ án sớm ra đầu thú để được hưởng lượng khoan hồng của pháp luật.
Các tỉnh ở miền Trung, Tây Nguyên chịu thiệt hại nặng nề.
Do bão số 6. Tính đến nay không có thiệt hại về người do ảnh hưởng trực tiếp của bão.
Tuy nhiên có hai người thiệt mạng do bị tai nạn trong lúc chẳng chống nhà cửa.
Gồm một người ở Phú Yên và một người ở Bình Định. Thông tin ban đầu, trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Bão số 6 làm 6 nhà dân bị sập tốc mái, 50 ha mía ở huyện miền núi Sơn Hòa bị ngập, ngã đổ.
Ngoài ra tại Phú Yên có 48 xã bị mất điện, Bình Định có hơn 17 hectare cây ăn quả ngã đổ.
Tại Khánh Hòa có hơn 300 hectare lúa và hoa màu bị ngập, thiệt hại 10 bè nuôi trồng thủy sản.
Từ rạng sáng ngày hôm nay, bão số 6 đã ảnh hưởng tới nhiều huyện của tỉnh Đắk Lắk.
Và trong đó nặng nhất là huyện Lắc, hơn 300 hộ dân bị ngập và chia cắt.
Nhiều hộ trắng tay do bị cuốn trôi hầu hết tài sản, nhiều diện tích lúa vừa trổ đồng bị ngập và mất trắng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi bản tin tổng hợp tuần 2 tháng 11 của chúng tôi.
Hẹn gặp lại các bạn trong những bản tin tiếp theo.